Thưa quý vị, sau hơn 40 ngày xét xử sơ thẩm vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng tại các tỉnh phía Nam.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã bắt đầu tuyên án đối với 74 bị cáo.
Quá trình xét xử, cơ quan công tố giữ nguyên quan điểm như trong cáo trạng đã xác định.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, nhóm của Phan Thanh Hữu và Đào Ngọc Viễn.
Đã góp vốn 54 tỷ đồng buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam.
Đường dây này thuê tàu Pacific Ocean và Western Sea vận chuyển 48 chuyến với tổng cộng hơn 198 triệu lít.
Trị giá hơn 2.596 tỷ đồng, 197 triệu lít xăng đã được tiêu thụ.
Nhóm buôn lậu thu lợi hàng trăm tỷ đồng, riêng Phan Thanh Hữu hưởng hơn 156 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị tòa tuyên phạt Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn.
Mức án 16 đến 17 năm tù. Nguyễn Hữu Tứ 13 đến 14 năm tù.
Nguyễn Minh Đức 9 đến 10 năm tù về tội buôn lậu.
Với vai trò đồng phạm, các bị cáo còn lại bị đề nghị từ 9 tháng đến 23 ngày.
Bằng thời hạn tạm giam đến 13 năm tù.
Là bị cáo duy nhất bị xét xử về tội nhận hối lộ, Ngô Văn Thụy.
Cựu đội trưởng kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu bị đề nghị mức án là 15.
Đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ.

Đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Có quy mô trên 200 tỷ đồng cũng vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ.
Nguyễn Quang Vinh trú tại thành phố Bắc Ninh là đối tượng cầm đầu đường dây.
Quản lý một tài khoản tổng của website bóng 88.
Từ tài khoản này, Vinh đã chia cắt, tạo lập các tài khoản cấp đại lý.
Các đại lý lại tiếp tục cắt thành tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng.
Trực tiếp thực hiện hành vi đặt.
Cược cá độ bóng trên trang website bóng 88.
Theo tài liệu điều tra, tính từ ngày 1 tháng 8 năm 2022 đến ngày 30 tháng 11 năm 2022.
Các đối tượng đã thực hiện giao dịch ước tính trên 200 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ, khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ hàng chục điện thoại.
Máy tính các loại, 8 xe ô tô và hơn 1,7 tỷ đồng cùng với nhiều tài liệu khác có liên quan.
Đột kích bất ngờ vào một quán.
Cà phê bóng đá trên địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triều.
Thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang chủ quán đang tổ chức cho khách đến cá độ bóng đá.
Cơ sở kinh doanh cà phê này nằm trên đường Âu Cơ do ông Huỳnh Xuân Tuấn làm chủ.
Bị bắt quả tang đang tổ chức cho 5 con bạc cá độ bóng đá.
Tuấn dùng điện thoại đăng nhập vào trang bóng 88 để xem tỷ lệ và đặt cược.
Từ đầu mùa giải đến nay, Tuấn đã nhận đặt cược của các con bạc với tổng số tiền hơn 120 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát hình sự củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau, Huỳnh Châu Lộc trú tại xã Suối Ngọ, huyện Tân Châu.
Đã rượt đuổi và dùng dao bấm đâm nhiều nhát vào nạn nhân và cả người đến can ngăn.
Đối tượng này đã bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự về hành vi giết người.
Cụ thể trước đó đã có mâu thuẫn vào tối ngày 1 tháng 12 năm hai nghìn.
Lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau.
Lộc đã ra xe mô tô để lấy một con dao bấm vào rượt đuổi và đâm nhiều nhát vào nạn nhân.
Trước sự việc xảy ra, người dân đến can ngăn cũng đã bị Lộc dùng dao khiến cho một người bị thương.
Sau khi gây án, Lộc đã đến công an đầu thú.
Riêng hai nạn nhân bị thương được người dân đưa đến bệnh viện để điều trị.
Hiện sức khỏe đang dần hồi phục.
Vận chuyển trái phép 4 bánh heroin.
Ba đối tượng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên vừa bị công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Đối tượng Cà Văn Sơn bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu đã bắt khẩn cấp hai đối tượng là Lò Văn Trung và Lò Văn Sơn.
Cơ quan công an đã tạm giữ một xe ô tô, hai điện thoại di động, số tiền 3 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Thưa quý vị, vào khoảng 15 giờ.
Chiều ngày 5 tháng 12 theo giờ địa phương, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã diễn ra trang trọng tại văn phòng Tổng thống Hàn Quốc.
Thủ đô Seoul theo nghi thức cao nhất của Hàn Quốc, dưới sự chủ trì của Tổng thống Đại Hàn Dân Quốc Yoon suk yeol.
Chuyến thăm Hàn Quốc của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc lần này được kỳ vọng sẽ mở ra một bước ngoặt lớn trong sự phát triển của quan hệ hai nước.
Trong chiến lược Ấn Độ Dương Thái Bình Dương của Hàn Quốc.
Để đóng góp cho tự do, hòa bình.
Và thịnh vượng ở khu vực.
ASEAN được xác định là khu vực quan trọng nhất và Việt Nam là đối tác vô cùng quan trọng của Hàn Quốc.
Theo Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Oh Jong-ju, Việt Nam là đối tác chính để Hàn Quốc tăng cường quan hệ đoàn kết với ASEAN.
Kể từ tháng 10 năm 2009, sau khi nâng cấp lên quan hệ đối tác hợp tác chiến lược.
Hợp tác hai nước ngày càng gặt hái nhiều trái ngọt từ chính trị, an ninh và quốc phòng.
Đến đầu tư, thương mại, giáo dục, du lịch, hợp tác địa phương.
Quãng thời gian 30 năm.
Tuy chưa phải là dài, nhưng Việt Nam Hàn Quốc đã trở thành đối tác quan trọng hàng đầu của nhau trên nhiều lĩnh vực.
Tin cậy chính trị và hiểu biết lẫn nhau không ngừng được củng cố.
Hiện nay, Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ tư của Hàn Quốc.
Trong khi Hàn Quốc là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam.
Đến hết năm 2021, kim ngạch thương mại giữa hai nước đã vượt mốc 80 tỷ đô la Mỹ.
Và nếu so với thời điểm thiết lập quan hệ ngoại giao, kim ngạch thương mại đã tăng khoảng 160 lần trong vòng 30 năm qua.
Điều này được đánh giá là.
Một bước đột phá hiếm có trong mối quan hệ bang giao.
Cho đến thời điểm hiện tại, dịch Covid-19 vẫn chưa kết thúc hoàn toàn.
Cùng với đó là những biến động trong chuỗi cung ứng toàn cầu đang diễn ra nhanh chóng.
Hàn Quốc và Việt Nam cần tăng cường mạnh mẽ hợp tác an ninh kinh tế nhằm ổn định và phục hồi chuỗi cung ứng.
Ngay sau lễ đón chính thức, Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Chủ tịch nước đã tiến hành hội đàm.
Tổng thống Yoon Suk Yeol nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao chuyến thăm cấp nhà.
Nước tới Hàn Quốc của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Khẳng định Hàn Quốc luôn coi Việt Nam là đối tác quan trọng, ưu tiên trong chính sách đối ngoại của Hàn Quốc tại khu vực.
Trong không khí tin cậy, chân thành và cởi mở, hai nhà lãnh đạo bày tỏ vui mừng và hài lòng.
Trước sự phát triển nhanh chóng và hiệu quả của quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước trong những năm qua.
Nhất là từ sau khi hai nước nâng cấp quan hệ lên đối tác hợp tác chiến lược vào năm 2001.
Trên cơ sở những thành tựu quan trọng đã đạt được, với niềm tin mạnh mẽ vào tương lai hợp tác giữa hai nước.
Hai nhà lãnh đạo đã cùng tuyên bố nâng cấp quan hệ Việt Nam Hàn Quốc lên đối tác chiến lược toàn diện.
Mở ra một giai đoạn phát triển mới cho quan hệ hai nước.
Hai nhà lãnh đạo đã đi sâu trao đổi và đạt được nhiều nhận thức chung quan trọng về các phương hướng lớn.
và biện pháp cụ thể để đưa quan hệ chính trị và hợp tác về quốc phòng an ninh hai nước.
Lên mức tương xứng với khuôn khổ quan hệ mới, phù hợp với tình hình thực tế của khu vực và thế giới.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh toàn diện hợp tác về thương mại, đầu tư, hợp tác phát triển và chuyển giao công nghệ.
Góp phần phục hồi và phát triển kinh tế xã hội thích ứng với tình hình mới.
Nhất trí phối hợp sớm đạt mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2023, hướng tới 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030 theo hướng cân bằng. Hai nhà lãnh đạo đánh giá cao tính thiết thực và hiệu quả của nguồn vốn ODA Hàn Quốc dành cho Việt Nam.

Hàng hải và hàng không ở Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế UNCLOS 1982, thúc đẩy đối thoại, hợp tác và thực hiện mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
hai nhà lãnh đạo đánh giá cao tính thiết
các nhà lãnh đạo đánh giá cao tính thiết
Giữa các bộ ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước. Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức cấp nhà nước đến Hàn Quốc của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ngày 5 tháng 12, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm làm việc với ngài Lee Eun Sok, Tổng công tố Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam và đoàn công tác, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời cảm ơn chân thành.
Tới ngài Lee Eun Sok, Tổng công tố, Viện Công tố tối cao Hàn Quốc cùng các bạn đồng nghiệp Hàn Quốc.
Đã dành thời gian đón tiếp. Đồng chí Thứ trưởng cũng đã chuyển lời thăm hỏi ân cần và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Của Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đến ngài Tổng công tố Liên Sok.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, trên cơ sở quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, thời gian qua.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc nói chung.
Và với Viện Công tố tối cao Hàn Quốc nói riêng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn thời gian tới, Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác hơn nữa, trong đó tập trung đẩy mạnh trao đổi đoàn cấp cao.
Chuyên viên, trao đổi thông tin về hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia liên quan đến hai nước.
Bộ Công an Việt Nam cam kết sẽ làm hết sức mình để mối quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan đạt được kết quả.
Mà hai bên mong muốn, góp phần quan trọng vào công cuộc bảo đảm an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Thay mặt Viện Công tố tối cao Hàn Quốc, Tổng công tố Lee Eun Sok đánh giá cao sự hợp tác của Bộ Công an Việt Nam.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Tổng công tố Lee Eun Sok mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Viện Công tố tối cao Hàn Quốc.
Trong thời gian tới sẽ không ngừng phát triển, đạt được nhiều kết quả thiết thực trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đối tác hợp tác chiến lược giữa hai nước.
Sáng nay tại nhà Quốc hội, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng tổ chức khai mạc hội nghị toàn quốc.
Nghiên cứu, học tập, quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ 6 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 với chuyên đề 1.
Tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Bằng hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Tham dự hội nghị có Thủ tướng Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương và địa phương.
Tại điểm cầu Đảng ủy Công an Trung ương có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo các đơn vị thuộc bộ.
Tại hội nghị, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Truyền đạt chuyên đề tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Mục tiêu tổng quát của nghị quyết số 27 NQTVK là hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân, do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo, có hệ thống pháp luật hoàn thiện.
Được thực hiện nghiêm minh, nhất quán, thượng tôn hiến pháp và pháp luật, tôn trọng, bảo đảm, bảo vệ hiệu quả quyền con người.
Quyền công dân, quyền lực nhà nước là thống nhất, được phân công rành mạch, phối hợp chặt chẽ, kiểm soát hiệu quả.
Nền hành chính tư pháp chuyên nghiệp, pháp quyền, hiện đại, bộ máy nhà nước tinh gọn, trong sạch, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đội ngũ cán bộ công chức, viên chức có đủ phẩm chất, năng lực, thực sự chuyên nghiệp, liêm chính, quản trị quốc gia hiện đại, hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước nhanh, bền vững, trở thành nước phát triển có thu nhập cao theo định hướng xã hội chủ nghĩa vào năm 2030.
Đồng chí Phan Đình Trạc đã phân tích nhiều điểm mới trong các nhóm nhiệm vụ giải pháp đã được nêu ra. Đó là Trung ương nhấn mạnh yêu cầu về tăng cường tổng kết thực tiễn.
Nghiên cứu xây dựng và hoàn thiện hệ thống lý luận về nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam, đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến, giáo dục.
Tạo sự thống nhất nhận thức về 8 đặc trưng cơ bản của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam là nhiệm vụ trọng tâm của hệ thống chính trị.
Thể chế hóa đầy đủ và thực hiện đúng đắn hiệu quả cơ chế nhân dân thực hiện quyền lực nhà nước bằng dân chủ trực tiếp, dân chủ đại diện, nhất là dân chủ ở cơ sở.
Trong thời gian 2 ngày rưỡi làm việc, hội nghị sẽ nghe các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước quán triệt các chuyên đề gồm tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 20.

tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi